Những hành động quyên góp, ủng hộ thiết thực, ý nghĩa đang được lan tỏa khắp mọi nơi, từ thị thành đến thôn quê.
Chúng tôi có mặt tại nhà chị Đặng Ngọc Giàu, ấp Tân Lợi, xã Tân Thành, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vào lúc 20 giờ tối.
Tại đây một mẻ bánh tét đang chuẩn bị được nấu chín.
Qua 2 ngày nay, nhóm thiện nguyện của chị Ngọc Giàu đã thực hiện hơn 1.000 đòn bánh để gửi tặng đến bà con vùng lũ miền Trung.
Từ bữa bão tới giờ thì em cũng theo dõi mấy cái fanpage, mình theo dõi, mình cập nhật tin tức á.
Mình thấy người ta năm nay nó khổ hơn những năm trước nhiều quá.
Những năm trước thì không có đến nỗi, có thể ở ngoài người ta giàu hơn mình luôn.
Nhưng mà đâu có ai bán cái gì để ăn đâu.
Cho nên em mới suy nghĩ, em nói thôi bây giờ mình ủng hộ tiền.
Thì người ta cũng không xài được.
Nên em mới phát tâm là em làm bánh.
Vậy cái em mới up status lên, em kêu gọi mọi người ủng hộ để làm.
Xong mà em không ngờ là mọi người hưởng ứng nhiệt tình quá.
Cho nên mình mới làm được nhiều như vậy.
Bà con hàng xóm chung quanh biết được công việc thiện nguyện của chị Ngọc Dầu.
Nên đã xung phong đến góp công, góp sức.
cũng được cộng đồng mạng chuyên trợ giúp

để ủng hộ bà con bảo luật của miền trung
Mình một cây làm chẳng nên non.
Ba cây dụm lợi mới thành hòn núi cao.
Vất vả thì cũng vất vả nhưng mà cũng vui lắm.
Tại vì chị em ở đây xóm này xúm lại đông lắm.
Cô mấy chị mấy bác rồi gói bánh.
Còn mấy anh em thì người thì chụm củi, chụm bánh.
Với đem dọn dẹp bánh rồi xách ra chắc trong nồi.
Thì như mình lá lành đùm lá rách đó.
Thì ai ấy có sức hùng sức, có tiền hùng tiền.
Tại số 245, đường Mạc Đỉnh Chi, thành phố Sóc Trăng.
Nhóm thiện nguyện của chị Nguyễn Thị Thu Thảo.
Cũng đang miệt mài, cẩn thận, khéo léo, gói từng đòn bánh tét.
Để kịp thời hỗ trợ cứu đói cho bà con, đồng bào bị thiên tai ở miền Trung.
Trong 3 ngày qua.
Nhóm của chị Thu Thảo.
Đã gói gần 6.000 đòn bánh tét.
Mỗi đòn trọng lượng 1 kg.
Miền Trung thiếu thốn.
Thì mình khả năng mình có gì thì mình giúp cái đó.
Về rồi gọi đồng bào.
Nếu có ai có lòng hảo tâm thì đóng góp tiếp.
Em lên em tiếp.
Em gửi chút ít tiền.
Em cũng tiếp chút công sức để ủng hộ miền Trung.
Để đồng bào mình vượt qua lũ lụt.
Em cũng mong cho mình mau bão cho mau hết.
Cho bà con mình trở lại cuộc sống bình thường.
với tinh thần tương thân
Với tinh thần tương thân.
Ở miền Tây.
Nhiều địa phương.
Nhiều người dân đã tham gia nhiệt tình.
Hăng hái để gói bánh tặng cho bà con vùng lũ.
Riêng tại tỉnh Sóc Trăng.
Đến thời điểm ghi hình.
Đã có 3 địa điểm gói bánh.
Tại thành phố Cần Thơ.
Có đến hàng chục điểm gói bánh.
Suốt 3 đêm qua là mình thức trắng để mà nấu bánh.
Thành ra là nhưng mà tinh thần rất là vui.
Rất là khỏe.
Hy vọng rằng những đòn bánh tét này.
Nó tới được cái người dân ở miền Trung.
Đó là người ta an.
Người ta sẽ khỏe khoắn lên.
Lý do là những người làm ở đây.
Khi người ta làm.
Là người ta để tâm.
Để trái tim của mình.
Vô những đoàn banh tét.
Để giúp cho cái người dân ở miền Trung.
Được tai qua nạn khỏi.
Hai tiếng đồng bào.
Vốn đã ăn sâu vào tâm tưởng mỗi người con đất Việt.
Và ngay lúc này.
Khi cả nước hướng về miền Trung.
Để chia sẻ khó khăn.
Để tiếp sức.
Giúp bà con vượt qua bao mất mát.
Thì hai tiếng đồng bào ấy.
Lại càng thiêng liêng.
Hơn bao giờ hết.